Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười tham gia hoạt động cách mạng từ khi còn rất trẻ, từng bị bắt và giam cầm.
Song ông đã khẳng định được bản lĩnh cách mạng của người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Một nhà lãnh đạo có nhiều cống hiến cho dân tộc, cho đất nước, cho cách mạng.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, dù ở bất cứ cương vị công tác nào và cả khi đã nghỉ hưu.
Đồng chí Đỗ Mười đều để lại những dấu ấn quan trọng.
Còn trong ký ức của người dân, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười là người rất quyết đoán.
Sống giản dị, khiêm tốn và chân thành. Và cho đến tận bây giờ.
Những hình ảnh đẹp đó vẫn còn nguyên vẹn trong lòng người dân.
Trong lòng những học sinh miền Nam tập kết ra Bắc.
Hay những cán bộ đã từng có dịp được làm việc với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đến nay, mái tóc đã bạc, song những ký ức về ông.
Một nhà lãnh đạo sống chân thành, giản dị, gần gũi.
Thì chưa từng.

Và chúng tôi ở trường thì thường là những ngày Tết.
Ngày lễ, xa gia đình, chúng tôi còn bé.
Hay nhớ bố mẹ, bác Đỗ Mười thường xuyên đến trường để thăm chúng tôi.
Và lúc đó chúng tôi cảm thấy là một tình cảm rất là ấm áp.
Bác bảo là các cháu nhỏ nhưng các cháu là đại diện của học sinh miền Nam.
Và các cháu phải nhớ rằng các cháu cố gắng học tập.
Cố gắng phấn đấu tu dưỡng để sau này trở thành những cán bộ tốt.
Trở về phục vụ quê hương miền Nam.
Tôi dạy ở trường Lê Ngọc Hân và làm chủ tịch công đoàn ở đấy gần 20 năm.
Khi mà trường được tặng huân chương.
Rồi sau này cả huân chương độc lập thì luôn luôn là có sự quan tâm của Bác.
Thí dụ như là tôi là người đã đi nhận một cái bộ vi tính.
Tivi, rồi một số những các cái tặng thưởng mà bác tặng cho trường.
Thì tôi thấy ở bác Đỗ Mười là một cái người mà rất là dễ gần gũi, sống giản dị.
Là người từng đảm đương những cương vị quan trọng của đất nước.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã có những đường hướng chỉ đạo hợp lòng dân.
Đặt lợi ích của quốc gia dân tộc lên trên lợi ích tập thể cá nhân.
Tôi cán bộ thương nghiệp tỉnh Phú Thọ, thường thường đi về họp bộ, họp trung ương thì gặp bác Mười là bộ trưởng.
Cũng có khi Bác Mười về Phú Thọ thăm quan, chỉ đạo công việc thì Bác Mười rất bình dân.
Nghĩa là chuyện trò hỏi han rất là cởi mở và có những vấn đề gì mà thắc mắc hoặc là gì thì nói với bác được ngay.
Nhất là cái thời kỳ mà thực phẩm khó khăn, mà bác phụ trách công nghiệp chỉ đạo các tỉnh là cấp thực phẩm cho trung ương là phải qua tỉnh.
Thế thì ấn tượng của tôi đối với đồng chí Đỗ Mười là con người kiên quyết.
Quyết đoán trong các vấn đề chỉ đạo lãnh đạo đối với nhân dân và nhà nước.
Và ngay trong cuộc đổi mới thì đồng chí cũng có một cái dấu ấn, tức là thúc đẩy được tiếp tục công cuộc đổi mới.
Do đồng chí Nguyễn Văn Ninh đặt vấn đề mạnh hơn.
Và đồng thời là đặc biệt là những cái nhiệm kỳ làm Tổng Bí thư thì đồng chí đã có cái dịp là thúc đẩy cái đối ngoại đa phương, đa dạng hóa đối ngoại của Việt Nam.
Thì tôi cho đấy là một ấn tượng đối với tôi.
Đã hơn 40 năm qua, kể từ khi giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Những thế hệ cán bộ năm xưa có người đã không còn, nhưng có người vẫn tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Song có lẽ có một điều mà những con người ấy không thể quên đối với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đó là ông không chỉ là nhà lãnh đạo xuất sắc, nhà cách mạng kiên trung mà còn là người gần dân, thương dân, khẳng khái, thân thiện và.